Vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,6 độ Vĩ Bắc, 124,1 độ Kinh Đông.
Cách đảo Luzon, Philippines khoảng 250 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 20 25 km đi vào Biển Đông và sẽ còn mạnh thêm.
Đến 7 giờ sáng mai 12 tháng 10, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 700 km.
Về phía đông đông bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng nay ở khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9.
Đêm tăng lên cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển khu vực Bắc Biển Đông cấp 3.